hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có những nội dung đáng chú ý sau đây. Đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, sau khi bỏ trốn khỏi địa phương đã ra đầu thú.
Đợt mưa lũ trong 2 ngày 22 và 24 tháng 6 tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã gây ra những thiệt hại lớn về người và của.
Việc thiếu người hiến tặng mô tạng vẫn là vấn đề lớn đối với ngành ghép tạng ở Việt Nam.
Mưa lớn tại Trung Quốc trong 2 ngày cuối tuần đã khiến hơn 3.000 người phải sơ tán.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra tuần qua.
Tại buổi gặp mặt, chúc mừng đội ngũ cán bộ chiến sĩ, những người làm báo Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định.
Báo Công an Nhân dân là một trong những lực lượng tham gia tích cực, có hiệu quả trong công tác tuyên truyền bảo vệ chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, triển khai thực hiện hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần định hướng dư luận, đấu tranh phản bác kịp thời các quan điểm sai trái, thù địch.
Phó Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, báo Công an Nhân dân tiếp tục có những bước phát triển vượt bậc về mọi mặt.
Luôn giữ vững định hướng tư tưởng chính trị, tôn chỉ mục đích hoạt động, giữ vững tinh thần là người chiến sĩ cách mạng trên mặt trận văn hóa tư tưởng. Tham gia.
phó thủ tướng mong muốn trong thời gian tới báo công an nhân dân tiếp tục có những bước phát triển vượt bậc về mọi mặt
Cho lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh thông tin, an ninh mạng quốc gia.
Nhất là xử lý đối với các hành vi vi phạm pháp luật, bảo vệ hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia, phòng chống tấn công mạng.
Mới đây, 8 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã bị nghi phơi nhiễm HIV trong khi bắt đối tượng ma túy.
Ngày 19 tháng 6, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã về thăm và động viên tinh thần 8 cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, Thượng tướng Lê Quý Vương đã biểu dương tinh thần dũng cảm, kiên quyết đấu tranh chống tội phạm của các cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời, Thượng tướng chúc 8 đồng chí yên tâm điều trị, nhanh chóng bình phục sức khỏe để tiếp tục công tác chiến đấu.
Phát biểu tại Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 5 nhiệm kỳ 2018-2023, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, tổ chức và hoạt động công đoàn trong Công an Nhân dân đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thực hiện tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới hoạt động, bám sát và quan tâm đến đời sống, tâm tư nguyện vọng, nhu cầu của đoàn viên, người lao động để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo. Trong tuần qua, nhân dịp kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng.

Thời gian qua đã quan tâm ủng hộ, phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân trong việc thông tin tuyên truyền về đề tài an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn trong thời gian tới, các cơ quan báo chí sẽ tiếp tục là cầu nối thân thiết giữa lực lượng công an với nhân dân, góp phần quan trọng vào thắng lợi của sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần cổ vũ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới thăm, chúc mừng và động viên cán bộ chiến sĩ, đội ngũ những người làm báo tại báo Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những đóng góp, cống hiến của các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, các thế lực thù địch tiếp tục có những âm mưu nhằm phá hoại trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Các cơ quan báo chí Công an Nhân dân phải luôn chủ động đấu tranh phản bác, đấu tranh phòng chống hoạt động diễn biến hòa bình, ngăn ngừa thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa, vạch trần âm mưu thủ đoạn của các phần tử xấu, hạn chế sự tác động của các luồng thông tin độc hại, nâng cao tinh thần cảnh giác cho người dân.
Binh mà 7 vụ mâu thuẫn nhân dân được giải quyết, trên 30 lượt học sinh bỏ học chơi game được bàn giao cho gia đình, cùng với hàng trăm lượt tuần tra đảm bảo an ninh trật tự đã góp phần làm ổn định tình hình, ngăn chặn các tệ nạn xã hội ở địa phương. Trong năm.

Tốt một nhiều vụ việc gây có cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân và đến nay phát huy rất nhiều tác dụng. Trong một năm qua, ngoài áo, mũ, công cụ hỗ trợ, các câu lạc bộ đều không được hỗ trợ nhiều về mặt kinh phí hoạt động. Nhưng mô hình câu lạc bộ cựu chiến binh với công tác đảm bảo an ninh trật tự tại huyện Quỳnh Lưu đã góp phần cùng với chính quyền và lực lượng công an kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự phát sinh trên địa bàn.
Qua đó minh chứng hùng hồn hơn về tinh thần yêu nước, phẩm chất cao đẹp của những người lính Cụ Hồ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Chiều nay, Nguyễn Minh Kha, sinh năm 2000, trú tại khu phố Hải Tân 3, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong khởi tố bị can trong vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra tại quốc lộ 1A thuộc huyện Tuy Phong vào ngày 10 tháng 6, đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại cơ quan công an, đối tượng Kha đã thừa nhận thực hiện hành vi ném đá vào lực lượng thi hành công vụ ngày 10 tháng 6 tại khu vực cầu Nam thị trấn Phan Rí Cửa. Sau khi làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng đã rời khỏi địa phương và bị truy nã.
Trước đó, lợi dụng việc trốn, đối tượng này đã bỏ trốn, các đối tượng xấu đã tiếp xúc với gia đình Nguyễn Minh Kha, thực hiện video clip đăng tải trên website của đài RFA và các trang mạng xã hội để dàn dựng bịa đặt cho rằng Nguyễn Minh Kha bị công an đánh bị thương nặng và được gia đình đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra, một số phần tử phản động còn loan tin trên mạng khẳng định đối tượng Kha đã chết do bị công an đánh.
Và đây là những thông tin hoàn toàn bịa đặt do các phần tử phản động dàn dựng để kích động nhân dân.
Phản đối gây mất ổn định an ninh trật tự.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an vào chiều ngày 24 tháng 6, Nguyễn Minh Kha khai trong thời gian vắng mặt tại địa phương, đối tượng vào thành phố Hồ Chí Minh và đến khám bệnh tại bệnh viện Nguyễn Tri Phương và bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Các kết quả xét nghiệm và chẩn đoán của các bệnh viện đều khẳng định đối tượng Nguyễn Minh Kha chỉ bị viêm phế quản, hoàn toàn không có tổn thương khác như các đối tượng xấu đã tuyên truyền bịa đặt, vu cáo lực lượng công an trước đó.
Tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết, ngày mai 25 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đặng Thanh Bình, nguyên Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Theo cáo trạng, Đặng Thanh Bình được giao nhiệm vụ phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước, vụ pháp chế, giúp thống đốc chỉ đạo tái cơ cấu 6 ngân hàng yếu kém, trong đó có Ngân hàng Đại Tín, tiền thân của Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB.
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi nhiệm vụ, Đặng Thanh Bình đã thiếu trách nhiệm trong việc giám sát tái cơ cấu.
Việc làm này đã tạo điều kiện để Phạm Công Danh nắm giữ ngân hàng Đại Tín, sử dụng ngân hàng này như là một phương tiện phạm tội.
Hậu quả, Phạm Công Danh và đồng phạm đã gây ra thiệt hại hơn 15.000 tỷ đồng của Ngân hàng Xây dựng, tác động xấu đến chính sách tài chính quốc gia.
Do đó bị cáo Bình phải chịu trách nhiệm hình sự do hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, trong những ngày qua trên các trang mạng xã hội, nhiều người bày tỏ lo lắng đặt câu hỏi thực hư về việc sau khi ăn vải sẽ dẫn tới có nồng độ cồn trong máu.
Và liệu cảnh sát giao thông có xử phạt nhầm với tài xế có hơi thở có nồng độ cồn do ăn quả vải hay không?
Và để trả lời cho những câu hỏi này, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Những thắc mắc lo lắng trên được bắt nguồn từ clip của một người tài xế chia sẻ.
Cụ thể, hình ảnh trong clip cho thấy.
Trước khi ăn vải, mức cồn trong máu người tài xế được báo là không. Và bây giờ em sẽ ăn ba quả vải.
Tiếp đó, anh này ăn ba quả vải rồi thổi vào dụng cụ đo nồng độ cồn thì máy báo có cồn trong máu.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam, thì hiện tượng này chỉ là một phản ứng hóa học bình thường.
Trong quả vải cũng như một số các loại khác, chúng ta thấy là cái lượng đường fructose rất là cao.
Khi vào vòm miệng thì nó cái đường fructose này nó có.
Bắt đầu tiêu hóa, nó bắt đầu phân hủy.
Thế và với một cái môi trường ví dụ như là chúng ta thấy quả vải để môi trường thiếu khí chẳng hạn.
Thì thường bắt đầu nó lên men rồi.
Khi chúng ta đưa vào miệng thì lập tức là cái máy, khi máy đo thở cái lượng cồn trong thở.
Thì nó là CRO.
Và khi kết hợp cái này nó có thể tạo ra cái Cr2O3 và nó chuyển cái màu.
Và từ đấy người ta có thể tính ra hàm lượng ethanol.
Và đây nó không phải là một cái dương tính giả mà thực tế là nó có ethanol.
Theo tiến sĩ, bác sĩ Trương Hồng Sơn, không chỉ xảy ra khi chúng ta ăn vải.
Mà còn xảy ra ở nhiều loại hoa quả khác có lượng đường cao như xoài, chôm chôm, sầu riêng.
Tuy nhiên, lượng cồn này rất nhỏ, không đủ để gây say cho cơ thể, không hấp thụ trong máu.
Cái nồng độ thực ra nó không cao.
Nếu chúng ta mà có ăn nhiều nữa thì bởi vì chúng ta hô hấp mà.
Thế thành ra cái lượng ngay lập tức cái hàm lượng nó không thể vượt quá được cái 30 mg trên một.
100 ml. Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là.
Chúng ta ít.
Có mùi.
Bởi chúng ta thấy rằng là có thể khi thổi có điều như vậy.
Nhưng mà nó không giống như uống rượu bia.
Uống rượu bia thì sau đấy có thể là nói chuyện với cảnh sát thì có thể 10 15 phút vẫn thấy mùi rượu bia.
Nhưng mà nếu mà chúng ta ăn hoa quả ấy.
Thì thực tế là chỉ trong mấy phút.
Thì lập tức khi chúng ta nói này thì nó đã giảm toàn bộ cái lượng đấy rồi.
Vì vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là cảnh sát người ta cũng sẽ không lầm lẫn được.
Như vậy, người dân có thể hoàn toàn yên tâm ăn vải trước khi tham gia giao thông.
Mà không lo cảnh sát giao thông xử phạt.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Mưa lớn, lũ quét và sạt lở đất diễn ra trong 2 ngày hôm qua và hôm nay.
Đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Khiến cho giao thông khu vực ở nhiều địa phương bị chia cắt tê liệt.
Tính đến 18 giờ chiều nay 24 tháng 6.
Mưa lũ sạt lở đã làm 5 người chết, 3 người mất tích và 5 người khác bị thương.
Địa phương bị thiệt hại về người nặng nhất là Lai Châu.
Khi có ba người chết và ba người mất tích.
Cũng tại địa phương này, lũ quét sạt lở đất đã khiến nhiều tuyến đường giao thông tê liệt.
Một cây cầu ở xã Phúc Than, huyện Than Uyên bị sập.
Và hơn 40 hectare lúa hoa màu của người dân chìm trong biển nước.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, mưa lũ làm 19 nhà dân ở huyện Văn Bàn bị ảnh hưởng.
Khoảng 70 hectare lúa hoa màu bị ngập úng.
Quốc lộ 279 từ huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai sang huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu bị tê liệt do sạt lở.
Tuyến quốc lộ 4D từ Lai Châu đi Sapa, Lào Cai bị sạt lở nhiều điểm.
Dự kiến ngày 25 tháng 6 mới có thể thông xe, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 56 tỷ đồng.
Từ ngày mai đến hết ngày kia, trên thượng lưu sông Đà, sông Thao sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ đạt mức từ 2 đến 4 mét.
Đỉnh lũ sông Thao tại Yên Bái có khả năng đạt mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là tại các tỉnh như Lai Châu.
Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Cao Bằng, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Theo cảnh báo mới nhất phát đi lúc 20 h 30 phút của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong từ 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất, lũ quét có nguy cơ xảy ra ở các huyện Mường Tè, Than Uyên.
Tân Uyên của tỉnh Lai Châu, Mường La, Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La, Sapa, Văn Bàn tỉnh Lào Cai.
Mù Cang Chải, Lục Yên, Trạm Tấu, Yên Bình, tỉnh Yên Bái, Tủa Chùa, Mường Trà, Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Trước diễn biến bất thường của mưa lũ tại các tỉnh miền núi và Trung du Bắc Bộ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã gửi lời hỏi thăm, chia buồn sâu sắc tới thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Và để chủ động đối phó khắc phục nhanh hậu quả của mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ban ngành địa phương những nội dung sau đây.
Tập trung chỉ đạo ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tổ chức tìm kiếm người còn mất tích.
Cứu chữa người bị thương, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, mai táng người bị thiệt mạng.
Hỗ trợ nhà ở, lương thực, thực phẩm, không để người dân bị đói.
Tiếp tục kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ trượt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán di rời dân cư.
Đảm bảo an toàn, tăng cường tuyên truyền cảnh báo và hướng dẫn người dân.
Các lực lượng tham gia hỗ trợ công tác cứu nạn cứu hộ và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Hỗ trợ lực lượng phương tiện địa phương khi có yêu cầu.
Ra soát kiểm tra vận hành đảm bảo an toàn đê điều hồ đập.
Kiểm tra khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, đảm bảo giao thông thông suốt trên các tuyến quốc lộ.
Kịp thời hỗ trợ địa phương khắc phục sự cố trên các trục giao thông chính.
Tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ, thường xuyên cập nhật thông tin để nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành triển khai ngay các phương án đối phó với mưa lũ, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện, vật tư cần thiết để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Tăng cường lượng phát sóng, thường xuyên thông báo diễn biến của mưa lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để các bộ ban ngành địa phương và nhân dân biết, chủ động phòng tránh.
Tổ chức thường trực theo dõi, tổng hợp diễn biến của mưa lũ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo khi vượt thẩm quyền.
Mặc dù luật hiến mô tạng đã được Quốc hội ban hành từ năm 2000.
Thế nhưng vấn đề thiếu người hiến tặng mô tạng vẫn đang là vấn đề lớn.
Với ngành ghép tạng ở Việt Nam bởi rào cản quan niệm xã hội của người Việt.
Và việc đem lại sự sống cho người khác bằng việc hiến tạng sau khi chết, chết não là việc làm vô cùng cao đẹp.
Nhưng thực tế chưa nhiều người sẵn sàng làm được điều đó.
Theo thống kê của Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người cho biết.
Hiện nay, nhu cầu ghép mô tạng ở Việt Nam là rất lớn.
Cả nước hiện có khoảng 6.000 người bị suy thận mạn cần được ghép thận.
Về ghép gan, chỉ tính tại một số.
Bệnh viện lớn ở Hà Nội đã có gần 2.000 người có chỉ định ghép gan.
Cả nước có khoảng 300.000 người mù do các bệnh lý về giác mạc.
Và trên 6.000 người đang chờ được ghép giác mạc và hàng nghìn người chờ được ghép tim, phổi.
Trong khi đó, mỗi năm có hàng triệu người chết do chấn thương sọ não.
Trong đó có tới 70 đến 80% là tai nạn giao thông.
Nhưng số người hiến mô tạng lại rất ít ỏi.
Đó là những con số khiến mà mỗi chúng ta đều phải suy ngẫm.
Khi hàng chục nghìn người vẫn đang giành giật sự sống từng ngày.
Để chờ đợi được ghép gan, thận, tim từ nguồn hiến mô tạng quốc gia.
Thế nhưng xung quanh chúng ta vẫn có những câu chuyện cảm động về việc hiến tạng.
Trao lại sự sống cho nhiều người khác.
Và mới đây, lần đầu tiên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tiếp nhận được nguồn tạng.
Từ 4 người hiến chết não chỉ trong gần một tháng.
Nhờ đó mà 16 bệnh nhân suy tạng đang mòn mỏi giành giật sự sống đã được ghép tạng thành công.
Và đây là số lượng bệnh nhân chết não hiến tạng đạt mức kỷ lục.
Được ghi nhận tại Việt Nam trong thời gian ngắn.
Ông Tân, 65 tuổi, dù thể chất vẫn còn hơi mệt sau ca phẫu thuật ghép gan.
Nhưng tâm trạng thì vui hơn lúc nào hết.
Từ một người bị xơ gan, suy gan cấp, sự sống chỉ tính bằng ngày.
Sau một tuần được ghép gan, sức khỏe của ông hồi phục rất tốt.
Mười mấy đêm liền tôi đều khóc.
Khóc vì sung sướng, khóc vì mình được sống lại.
Bởi vì thực tế ra người ta.
Chết đã đau đớn rồi mà lại hiến tạng cho người khác một phần cơ thể.
Để cho người khác được sống thì tôi rất biết ơn.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng.
Từ ngày 16 tháng 5 đến 13 tháng 6.
Đã có 4 người chết não ở Bệnh viện Việt Đức tình nguyện hiến tạng.
Như vậy, 8 quả thận, 4 trái tim, 4 lá gan đã được ghép giúp 16 bệnh nhân có cơ hội kéo dài sự sống.

và phần lớn những trường đó tử vong
Ý hiến tạng thì chúng tôi sẽ đưa vào cái chế độ mà chờ để hiến tạng.
Và sau khi đánh giá qua hội đồng chẩn đoán chết não, chúng tôi mới có thể lấy tạng được.
Đặc biệt, hai trong số 4 trái tim từ người hiến tặng chết não đã có một hành trình ý nghĩa.
Được chuyển từ Hà Nội vào Huế để cứu sống một người đàn ông 52 tuổi và một thiếu niên 15 tuổi.
Để triển khai việc ghép tạng từ người cho chết não ngay trong đêm.
Bệnh viện Việt Đức đã triển khai cùng lúc 5 bàn mổ, lấy và ghép tạng với sự tham gia của hơn 100 nhân viên y tế. Và để làm rõ hơn về thực trạng hiến tặng mô tạng cũng như là kỹ thuật ghép tạng hiện nay, chiều nay chúng tôi đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Trần.
Trước tiên thì xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Và thưa ông là câu chuyện mà bốn người chết não đã hiến mô tạng để có thể cứu sống được 16 người là một câu chuyện rất là đẹp, lan tỏa trong cộng đồng những ngày qua.
Vậy thì trong số 16 bệnh nhân được ghép tạng đó thì có bao nhiêu ca được thực hiện tại Bệnh viện Việt Đức?
Và đến nay thì sức khỏe của các bệnh nhân như thế nào ạ?
Ngay trong khi mà thực hiện cái việc lấy tạng thì tại bệnh viện Việt Đức cũng đã được thực hiện ghép cho 14 bệnh nhân.
Trong đó có 2 trường hợp ghép tim, 4 trường hợp ghép gan và 8 trường hợp ghép thận.
Ngoài ra chúng tôi cũng đã chuyển.
Hai quả tim vào để giúp cho các bạn đồng nghiệp ở Bệnh viện Trung ương Huế để thực hiện hai ca ghép tim tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Và tất cả các bệnh nhân mà đã được ghép những cái tạng này thì đều đã tiến triển rất là tốt.
Và hiện tại thì chỉ còn một vài bệnh nhân đang nằm tại bệnh viện Việt Đức.
Còn hầu hết các bệnh nhân thì được ra viện và khỏe mạnh.
Nhân đây tôi cũng phải cảm ơn cái quỹ nghĩa tình đồng đội của ngành công an.
Mà do đồng chí Thượng tướng Bộ trưởng Tô Lâm.
Thay mặt đã tặng cho Bệnh viện Việt Đức một cái nguồn kinh phí để có thể mua sắm các cái thiết bị.
Cho phục vụ chuyên môn.
Đó là những thiết bị phục vụ cho cái việc thực hiện ngân hàng mô.
Đồng thời cũng là gồm có những hộp đựng tạng đặc biệt.
Mà chúng ta đã sử dụng những hộp đựng tạng đó để vận chuyển những cái quả tim để đưa từ Việt Đức vào cho Huế.
Cũng như là trước đây đã từng vận chuyển quả tim đưa từ Việt Đức đến bệnh viện Chợ Rẫy để giúp cho các bạn đồng nghiệp.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang.
Và câu chuyện mà bốn người chết não hiến tặng mô tạng thì cũng là một trong những cái kỳ tích kỷ lục ở Việt Nam.
Vậy thì theo giáo sư là việc này có ý nghĩa như thế nào trong việc mà chúng ta thay đổi nhận thức của người dân về việc hiến tặng mô tạng ạ?
Kể từ cái trường hợp đầu tiên mà lấy tạng từ người cho chết não cách đây gần 10 năm.
Thì trong vòng 10 năm đấy, trên toàn lãnh thổ Việt Nam chúng ta mới nhận được có 40 trường hợp là cho tặng.
và đây thì trong vòng một tháng tôi đã có mười trường hợp
Trường hợp.
Và như vậy là chúng tôi là những người mà làm chuyên môn thì cũng thấy rằng là cái việc mà có nhiều người hơn quan tâm đến cái lĩnh vực này.
Và có nhiều người bệnh và người nhà người bệnh.
Khi mà trong những trường hợp mà người nhà mình bị chết não đã đồng ý hiến tặng mô tạng là một cái nghĩa cử hết sức là cao đẹp.
Và mỗi một cái người chết đi như vậy thì đã mang lại cái sự sống cho nhiều người bệnh mà người ta đang chờ hiến mô tạng.
Và hiện nay những người bệnh nhân mà nằm.
Trong danh sách đang chờ để được ghép tim, ghép gan, ghép thận của chúng ta là con số rất là lớn.
Tới hàng chục ngàn người.
Và nếu như mà cái việc mà người bệnh và người nhà người bệnh càng ngày càng ý thức được cái việc mình trao tặng cái tạng.
Mà sau khi đã chết đi mà càng nhiều hơn thì chúng ta sẽ càng có thể cứu được nhiều cái đời sống của nhiều người hơn.
Vâng, như giáo sư chia sẻ là có rất nhiều người cần phải được hiến mô tạng.
Hiện nay thì chúng ta cũng đang gặp những cái khó khăn là cái số lượng người hiến rất là ít.
Vậy thì giáo sư có thể chia sẻ rõ.
Hơn về những cái khó khăn này được không ạ?
Tất cả các cái tôn giáo tôi cho rằng là đều cũng cho rằng là cái việc tâm linh không liên quan gì đến cái cơ thể.
Và cái thể xác của chúng ta sau khi mà chết đi thì cũng sẽ tan trong cát bụi.
Chính vì vậy khi mà sau khi mà cái người bệnh mà đã chết cái não đi rồi.
Thì những cái tạng còn sống như là tim, như là gan, như là thận.
Thì vẫn còn rất là có ích để có thể cứu sống những cuộc đời khác.
Và chính vì vậy.
Cho nên là chúng ta cần.
Phải có cái sự tuyên truyền.
Và cần phải làm sao cho cộng đồng hiểu được cái vấn đề này.
Và cùng chung sức với ngành y tế để mà chúng ta có thể có cái nguồn tạng.
Và chúng tôi nghĩ rằng là càng ngày thì những cái thông tin này sẽ càng được lan tỏa.
Chúng tôi rất là chia sẻ với những là cái khó khăn của cái công việc hiến tặng mô tạng hiện nay.
Vậy thì hiện nay thì cái kỹ thuật ghép mô tạng đã có những cái tiến bộ như thế nào?
Cái kỹ thuật cũng như là về mặt phẫu thuật mổ xẻ.
Chăm sóc hồi sức cũng như là điều trị sau ghép của chúng ta hiện nay.
Đã tiệm cận với lại trình độ của những trung tâm lớn nhất trên thế giới.
Tại bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Thì mỗi một tuần hiện nay chúng tôi cũng thực hiện thường xuyên ghép thường quy từ 4 cho đến 6 trường hợp.
Ghép thận và ghép gan.
Thế còn ghép tim và ghép gan thì nhiều khi là chúng ta chờ phải có cái ghép tạng từ người cho chết não mới thực hiện được.
Thế nhưng mà các cái cuộc ghép trong cái thời gian gần đây thực hiện.
Thì có thể nói rằng là đã đạt được cái kết quả rất là tốt.
Bệnh nhân sau khi hậu phẫu, sau khi mổ xong, thường thường cái thời gian mổ đã rút ngắn lại.
Và cái thời gian hậu phẫu cũng rất là ngắn.
Nhiều bệnh nhân không cần phải truyền máu hoặc là phải sử dụng rất ít các cái chế phẩm máu.
Và các cái kỹ thuật được thực hiện rất tốt.
Nhưng cái chức năng của cái tạng sau khi mổ xong ngay trong thời gian hậu phẫu nó rất là tốt.
Và vì vậy cho nên cái liều thuốc để dùng trong cái việc mà chống thải ghép đã rất là hạn chế.
Với cái việc mà làm chủ cái kỹ thuật ghép tạng như vậy thì rõ ràng là chúng ta cũng đã chứng kiến rất nhiều những cái câu chuyện kỳ tích như vừa rồi đúng không ạ?
Vậy thì qua sóng của truyền hình Công an Nhân dân thì ông có muốn gửi tới khán giả một thông điệp gì không ạ?
Chúng tôi rất muốn rằng là tất cả các người dân của chúng ta, cộng đồng của chúng ta càng ngày càng có nhiều hiểu biết hơn về cái lợi ích của cái việc mà chúng ta hiến tặng cái tạng trong cái trường hợp mà người thân của chúng ta bị chết não.

Vậy thì chúng ta sẽ cứu được rất là nhiều cái cuộc đời của rất con người.
Và mọi người cũng yên tâm rằng là cái việc mà xác định một người là chết não là một cái quy trình về mặt luật pháp hết sức chặt chẽ, được thực hiện theo cái quy định về mặt pháp luật cũng như là về mặt chuyên môn.
Và cái việc đánh giá đấy là do một cái hội đồng gồm những chuyên gia hàng đầu thực hiện và đảm bảo 100% rằng là đấy là những người đã bị chết não chứ không phải là những người bị hôn mê bình thường.
Như vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể hiến.
cảm ơn các bạn
Để cứu được những.
Người còn sống. Và xin được cảm.